Hàng năm trên thế giới có khoảng hơn 20 triệu người là nạn nhân trực tiếp của nạn buôn bán người.
Trong đó có khoảng 2,5 triệu người là phụ nữ và trẻ em gái.
Từ năm 2016 đến nay, toàn quốc đã phát hiện 388 vụ với 521 đối tượng lừa bán 715 nạn nhân.
Chiều ngày 9 tháng 8, Tổng lãnh sự quán Hoa Kỳ tại thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức buổi tọa đàm với chủ đề.
Lắng nghe và hành động.
Có hơn 70 người tham dự là đại diện của một số tổ chức phi chính phủ trong nước và quốc tế.
Đang hoạt động trong lĩnh vực phòng chống buôn bán người tại Việt Nam.
Các khách mời đã được các chuyên gia hoạt động trong lĩnh vực phòng chống nạn buôn bán người.
Chia sẻ kinh nghiệm trong phát hiện, xử lý hành vi buôn bán người, nêu lên những thách thức trước mắt.
Đối với các nỗ lực phòng chống buôn bán người của Việt Nam và xác định những hành động sắp tới.
Với mong muốn giúp người nghe hiểu rõ hơn về những vấn đề cụ thể của nạn buôn bán người tại Việt Nam.

Xuất các giải pháp thực tiễn cho vấn đề này.